Tại huyện Đắk Lây, tỉnh Kon Tum, do một công ty đã tập kết xác bã sắn gần khu dân cư, làm nguồn nước ngầm bị ô nhiễm.
Công ty này đã bị cơ quan chức năng lập biên bản phạt hành chính về việc gây ô nhiễm môi trường.
Và buộc phải tìm nguồn nước sạch cung cấp cho 9 hộ dân trên địa bàn khu vực gần nhà máy.
Tuy nhiên, cho đến thời điểm này, các hộ dân ở đây vẫn phải dùng nguồn nước bị ô nhiễm.
Gia đình anh A Lương là một trong 9 hộ chịu ảnh hưởng nặng nề từ nguồn bã sắn tươi của công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Hoa.
Sau khi giếng nước sinh hoạt của gia đình anh bị ảnh hưởng hoàn toàn, không thể sử dụng được.
Nguồn nước sinh hoạt hàng ngày của hộ gia đình anh phụ thuộc hoàn toàn từ nguồn nước của công ty này cung cấp.
Tuy nhiên, việc cấp nước lúc có lúc không và nhiều lúc có mùi hôi đã ảnh hưởng đến sức khỏe của các thành viên trong gia đình anh Lương.
Công ty lắp đặt cho đường ống này cũng lắp đặt rồi.
Thì gia đình cũng xài thì cũng được mà sợ không đảm bảo cho gia đình.
Ăn uống hàng ngày thì không được, thì không đảm bảo cho gia đình.
Tại vì nước của công ty có lúc nó trong, có lúc thì nó đục hàng ngày như thế.
Có lúc mình tắm rửa sạch, tắm rửa hàng ngày thì có nó đục thì có lúc nước thì cũng không chảy.
Cũng chịu ảnh hưởng nặng nề từ việc tập kết bã sắn.
Chưa qua xử lý của công ty trách nhiệm hữu hạn Phương Hoa.
Hộ gia đình anh Phạm Đức Bền cũng phải sử dụng nguồn nước cung cấp từ nhà máy này.
Tuy nhiên, nguồn nước do phía nhà máy cung cấp thường xuyên không ổn định.
Nhất là vào khung giờ từ 16 tới 18 giờ hàng ngày.
Từ khi mà gây ô nhiễm nguồn nước giếng thì đã có động thái là cung cấp nước của nhà máy cho gia đình chúng tôi sử dụng.
Nhưng mà đặc biệt là có cái bồn nước mà bị sét rỉ thì gia đình tôi đã đề nghị là thay bồn nước cho gia đình chúng tôi.
Nhưng mà nhà máy không thay.
Cho nên là chúng tôi cảm thấy cái bồn nước này là không đảm bảo cho sức khỏe của gia đình chúng tôi.
Cho nên chúng tôi chỉ sử dụng nước vào công việc sinh hoạt vệ sinh bình thường.
Chứ còn ăn uống là gia đình tôi phải sử dụng nước bình.
Một tháng tương đương từ 3 đến 6 triệu tiền nước.
Trước sức ép của dư luận, đến nay mới chỉ có 4 hộ gia đình được lắp đặt đường ống và bồn nước.
Còn lại 5 hộ thì được phía công ty hỗ trợ 3 triệu đồng một năm với bản cam kết.
Sẽ không khiếu kiện, khiếu nại về vấn đề nguồn nước sinh hoạt đối với nhà máy.
Không những thế, cho đến nay việc xử lý nguồn bã sắn tươi trước đó chưa triệt để.
Vẫn còn tồn dư một lượng lớn được săn lấp trong bùn đất.
Khiến mùi hôi thối bốc lên, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của người dân địa phương.
Nhu cầu về nước sinh hoạt bảo đảm vệ sinh của các hộ dân là chính đáng.
Vì vậy rất cần các cơ quan chức năng của tỉnh Con Tum vào cuộc.
Để giải quyết rứt điểm tình trạng này, để cho người dân ổn định cuộc sống và sinh hoạt.